Tại trụ sở Bộ Tư lệnh Hải quân Hoàng gia Campuchia, đoàn Bộ Tư lệnh Hải quân Việt Nam do Tư lệnh Phạm Hoài Nam làm trưởng đoàn.
Đã có buổi làm việc với các sĩ quan Bộ Tư lệnh Hải quân Campuchia do Tư lệnh Tia Vinh dẫn đầu.
Tại buổi làm việc, hai bên nhất trí tăng cường hợp tác, trong đó có hoạt động tuần tra chung trên biển.
Hai bên khẳng định hoạt động phối hợp tuần tra chung trên biển thời gian qua đã đạt kết quả tích cực.
Góp phần tạo môi trường an toàn cho ngư dân đánh bắt hải sản ở vùng biển giáp ranh và bảo đảm an ninh trên biển ở mỗi nước.
Thời gian tới, hai bên sẽ tiếp tục phối hợp, đề cao vai trò nòng cốt của lực lượng hải quân trong việc duy trì an ninh trên biển.
Tiếp tục phối hợp giải quyết kịp thời những vấn đề nảy sinh trên biển, góp phần duy trì hòa bình và ổn định khu vực.